Ngày 12 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức lễ phát động Ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam năm 2000.
Ngày 15 tháng 3 hàng năm đã trở thành ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ đề năm nay được Bộ Công Thương xác định là doanh nghiệp vì người tiêu dùng.
Tại lễ phát động, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp và toàn xã hội tích cực tham gia hưởng ứng bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Nhằm góp phần xây dựng môi trường kinh doanh, tiêu dùng lành mạnh, bền vững, nhất là trong bối cảnh hội nhập quốc tế diễn ra sôi động như hiện nay.
Hưởng ứng lễ phát động, ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố nâng cao trách nhiệm.
Chung tay hành động bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tại lễ phát động, đã có 10 doanh nghiệp ký cam kết tham gia chương trình Doanh nghiệp hành động vì người tiêu dùng do Bộ Công Thương triển khai.